Chiều ngày 30 tháng 8, Cục Nghiệp vụ Quản lý Thị trường, đại diện Văn phòng Thường trực.
Ban chỉ đạo 389 quốc gia, đội quản lý thị trường số 2, Cục Quản lý thị trường tp hcm.
Và cơ quan công an đang tiếp tục xác minh xử lý 13 sản phẩm mỹ phẩm không rõ nguồn gốc.
Xuất xứ tại căn nhà số 5 tầng, số 2A Lê Niệm, phường Phú Thạnh, quận Tân Phú, tp Hcm.
Sau một thời gian dài thẩm tra xác minh nghi vấn tại căn nhà số 2A Lê Niệm.
Có chứa trữ kinh doanh hàng hóa không đúng quy định của pháp luật.
Tổ công tác chờ thời cơ để ập vào kiểm tra.
Thời điểm này, toàn bộ không gian của căn nhà 5 tầng được chủ cơ sở tận dụng.
Mọi ngóc ngách để chứa hàng hóa, chủ yếu là mỹ phẩm gồm dung dịch tẩy da chết.
Kem trị mụn, sữa rửa mặt, nước hoa hồng, bộ peel thay da sinh học, kem chống nắng.
Mang thương hiệu Obagi và ZO.
Chủ cơ sở thừa nhận là chủ sở hữu toàn bộ số mỹ phẩm ngoại này.
Nhưng không xuất trình được có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc nhập khẩu hợp pháp.
Đồng thời địa điểm trên cũng chưa được đăng ký kinh doanh theo quy định.
Để hoạt động, cơ sở này tạo hàng trăm tài khoản khác nhau.
Trên mạng xã hội Zalo và website www.obagi.vn.
Qua kiểm đếm, lực lượng chức năng đã thu giữ trên 13 sản phẩm mỹ phẩm.
Có dấu hiệu vi phạm để tiếp tục xác minh làm rõ.